Ngày 6 tháng 10, tại thủ đô Bangkok đã diễn ra hội thảo.
Cơ hội đầu tư trong ngành công nghiệp phụ trợ ở Việt Nam.
Do Thương vụ Đại sứ quán Việt Nam phối hợp với Ủy ban Đầu tư Thái Lan BOI tổ chức.
Tới dự có đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Công Thương nước ta và hơn 100 doanh nghiệp hai nước.
Phát biểu tại hội thảo, ông Chokede Kiêng Sang, Phó Tổng thư ký BOI cho rằng.
Để phát triển các ngành công nghiệp sương sống của nền kinh tế.
Trước hết cần chú trọng ngành công nghiệp phụ trợ.
Ông cũng chia sẻ những kinh nghiệm của Thái Lan trong việc phát triển công nghiệp phụ trợ.
Theo ông Đặng Xuân Quang, Phó Cục trưởng Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Thì hội thảo lần này nhằm kêu gọi các doanh nghiệp Thái tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực công nghiệp phụ trợ.
Cũng trong khuôn khổ hội thảo, đại diện Việt Nam đã giải đáp băn khoăn của các doanh nghiệp Thái Lan.
Về thủ tục, chính sách đầu tư vào Việt Nam như sản xuất, chế biến nguyên liệu, phụ kiện cho ngành dệt may.
Ngành công nghiệp sản xuất phụ tùng ô tô, xe máy.